Thủ tướng Anh Boris Johnson thông báo chính phủ nước này có kế hoạch cấm bán các dòng ô tô có động cơ xăng và dầu diesel vào năm 2035, là sớm hơn 5 năm so với mục tiêu đề ra trước đó.
Kế hoạch này nhằm đẩy nhanh nỗ lực đối phó với biến đổi khí hậu.
Thủ tướng Anh Boris Johnson nêu rõ, chính phủ Anh sẽ cấm bán các dòng ô tô và xe tải chạy bằng xăng hoặc dầu diesel và cả dòng xe hybrid.
Tức là chạy bằng điện và xăng vào năm 2035 hoặc sớm hơn nếu có thể.
Khi lệnh cấm có hiệu lực, người dân sẽ chỉ có thể mua các dòng xe chạy bằng điện hoặc hydro.
Chính phủ Anh thay đổi kế hoạch sau khi giới chuyên gia cảnh báo thời điểm năm 2040 là quá muộn để đạt được mục tiêu xóa sổ hoàn toàn các dòng ô tô đời cũ vào năm 2000.
Trước đó, nhiều quốc gia và thành phố trên thế giới cũng công bố kế hoạch tương tự.